Theo báo cáo của các quận huyện có phường phải sắp xếp theo đề án sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã huyện.
Giai đoạn 2019-2021 ở thành phố Hồ Chí Minh, người dân 19 phường đồng tình phương án sáp nhập phường.
Với tỷ lệ phiếu 85 đến 99%, tên gọi phường mới là 74.
Việc lấy ý kiến sáp nhập phường được các quận tiến hành từ ngày 25 tháng 9 và kết thúc vào ngày 3 tháng 10.
Người dân 19 phường đa số đều đồng tình phương án sáp nhập phường với tỷ lệ phiếu 85 đến 99%. Tên gọi phường mới là 74.
Bên cạnh đó, cùng với việc lấy ý kiến sáp nhập 19 phường, Thành phố Hồ Chí Minh cũng lấy ý kiến người dân phương án sáp nhập 3 quận.
Quận 2, quận 9 và Thủ Đức thành thành phố Thủ Đức.
Kết quả 82-97% cử tri đồng ý sáp nhập, 77-97% đồng tình tên gọi thành phố Thủ Đức.
Sở Nội vụ sẽ tiến hành tham mưu Ủy ban Nhân dân.
Tp hcm hồ sơ đề án trình Bộ Nội vụ trước ngày 25 tháng 10.